Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2015.
Tại phiên họp, Chính phủ sẽ nghe thảo luận về một số nội dung trọng tâm.
Gồm tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng năm hai nghìn mười chín.
Dự thảo nghị quyết của Chính phủ về những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Chỉ đạo điều hành phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Dự thảo nghị quyết của Chính phủ về những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Chỉ đạo điều hành phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2020 và công tác xây dựng thể chế.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng nêu rõ, năm 2000.
Chính phủ đã hoàn thành vượt mức toàn diện nhiệm vụ mà Quốc hội và Trung ương giao.
Tạo niềm tin và đồng thuận trong xã hội.
Nhiều bộ trưởng, các phó thủ tướng đã trả lời chất vấn tại Quốc hội rất xuất sắc.
Làm rõ vấn đề mà cử tri quan tâm, được Quốc hội đánh giá cao, nhân dân tin tưởng.
Cũng cần lưu ý đến những tồn tại bất cập trong hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Chỉ còn một tháng nữa là kết thúc năm.
2019, Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ thảo luận các biện pháp.
Để hoàn thành và vượt các mục tiêu đề ra.
Đồng thời bàn những biện pháp để có bước tăng trưởng mạnh hơn trong năm.
nhiều bộ trưởng các phó thủ tướng đã trả lời chất vấn tại quốc hội rất xuất sắc

Nước vào ngày 30 và 31 tháng 12 này để chúng ta thảo luận và nghị quyết về nhiệm vụ năm.
Trước khi bắt đầu phiên họp, Thủ tướng đã thay mặt Chính phủ tặng hoa và chào từ biệt nguyên Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Sau 8 năm làm Bộ trưởng Y tế để nhận nhiệm vụ mới là trưởng Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương.